Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa ban hành quy chế quản lý bằng tốt nghiệp trung học cơ sở.
Bằng tốt nghiệp trung học phổ thông, bằng tốt nghiệp trung cấp sư phạm.
Bằng tốt nghiệp cao đẳng sư phạm, văn bằng giáo dục đại học và chứng chỉ của hệ thống giáo dục quốc dân.
Quy chế này quy định về quản lý văn bằng chứng chỉ, gồm nội dung, ngôn ngữ ghi trên văn bằng.
Chứng chỉ, phụ lục văn bằng, in phôi và quản lý văn bằng, chứng chỉ, cấp phát, chỉnh sửa, thu hồi.
Hủy bỏ văn bằng, chứng chỉ và cấp bản sao văn bằng, chứng chỉ từ sổ gốc.
Sở Giáo dục và Đào tạo có trách nhiệm quản lý cấp phát văn bằng, chứng chỉ theo quy định của Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cơ sở giáo dục đại học, cơ sở đào tạo giáo viên tự chủ và tự chịu trách nhiệm trong việc quản lý.
Cấp phát văn bằng, chứng chỉ theo quy định của pháp luật và quy định của Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Quy chế có hiệu lực thi hành từ ngày 15 tháng 1 năm 2020.